Do những ngày gần đây, tình hình khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc có nhiều diễn biến phức tạp.
Sáng ngày 16 tháng 11, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc.
Đã cử đại diện đến hỗ trợ sinh viên Việt Nam hiện đang học tập tại trường Đại học Trung Văn Hồng Kông ra sân bay về nước.
Đại học Trung văn Hồng Kông, một trong những trường đại học nổi tiếng tại Hồng Kông.
Từ tối ngày 12 tháng 11 đến tối ngày 15 tháng 11 đã trở thành địa điểm người biểu tình tụ tập gây mất trật tự an ninh.
Trước tình trạng này, cảnh sát Hồng Kông đã buộc phải sử dụng đạn hơi cay để giải tán người biểu tình cố thủ trong khuôn viên trường Đại học Trung Văn.
Để đảm bảo an toàn cho sinh viên, lãnh đạo trường Đại học Trung Văn hôm 13 tháng 11 đã tuyên bố sớm kết thúc học kỳ 1 của niên khóa 2000.
Sinh viên tạm thời về nghỉ và sẽ quay trở lại trường bắt đầu từ học kỳ 2 vào ngày 6 tháng 1 năm 2020.
Sáng ngày 16 tháng 11, nhằm hỗ trợ sinh viên Việt Nam đang theo học tại trường Đại học Trung Văn về nước an toàn.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông đã đến trường Đại học Trung Văn hỗ trợ phương tiện đưa toàn bộ 5 sinh viên Việt Nam đang theo học tại đây ra sân bay về nước.
Theo con số thống kê chưa đầy đủ, hiện có khoảng 180.000 sinh viên nước ngoài đang theo học ở các trường đại học tại Hồng Kông.
Trong đó Việt Nam có khoảng 50 sinh viên ở các bậc đại học và sau đại học.
Số sinh viên Việt Nam theo học tại Hồng Kông chủ yếu qua sự giới thiệu của nhà trường hoặc thông qua các tổ chức thứ ba tại Việt Nam.
Riêng trường Đại học Trung Văn hiện có hơn 4.000 du học sinh nước ngoài theo học.
Trong đó Việt Nam có 5 sinh viên theo học các bậc đại học và sau đại học.